Số liệu từ Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA cho thấy doanh thu từ xuất khẩu dầu của Nga đã tăng khoảng 50.
Kể từ đầu năm tới nay so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Theo đó, kể từ đầu năm tới nay thì Nga đã thu về 20 tỷ đô la Mỹ mỗi tháng.
Từ việc bán dầu thô và các sản phẩm liên quan đến dầu.
Doanh thu của Nga vẫn tăng bất chấp các lệnh trừng phạt của phương Tây nhằm vào Moscow.
Theo IEA, các đợt vận chuyển dầu của Nga vẫn tăng.
Trong tháng 4, số lượng vận chuyển tăng thêm khoảng 620.000 thùng dầu trên một ngày.
So với 8,1 triệu thùng trong tháng 3, về mức trung bình của thời điểm trước.
Khủng hoảng Ukraine và phương Tây áp trừng phạt.
Do nhu cầu tăng, các tàu vận chuyển của Nga đã chuyển hướng tới châu Á.
Đặc biệt là Trung Quốc và Ấn Độ.
Theo IEA, bất chấp trường hợp cứng rắn, EU cho tới nay vẫn là thị trường lớn nhất của Nga.
Với 43% khối lượng dầu mỏ xuất khẩu của Nga vẫn được chuyển.
Tới khối này trong tháng 4.